Theo đề xuất của Bộ Giáo dục Đào tạo, từ năm học 2021-2022, học phí bậc mầm non phổ thông sẽ tăng 7,5% so với năm học trước.
Đây là một trong những nội dung trong dự thảo lần thứ hai.
Nghị định về cơ chế thu quản lý học phí đối với cơ sở giáo dục thuộc hệ thống giáo dục quốc dân và chính sách miễn giảm học phí.
Hỗ trợ chi phí học tập, giá dịch vụ trong lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Đề xuất này được đưa ra dựa trên căn cứ vào kịch bản tăng trưởng kinh tế của Tổng cục Thống kê thông báo.
Giai đoạn 2021-2025 là 7,5%, cùng với tốc độ tăng chỉ số giá tiêu dùng hàng năm khoảng 4 đến 5% mỗi năm và mức thu nhập bình quân đầu người tăng lên qua các năm.